Thưa quý vị, đêm ngày hôm qua thì người dân trên khắp mọi miền đất nước đã hân hoan chào đón năm mới 2024.
Và khác với năm ngoái thì do lo ngại những tác động của dịch bệnh.
Năm nay, không khí tưng bừng rộn rã đón năm mới đã thực sự trở lại.
Nhiều địa phương trên cả nước tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
Mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm thú vị.
Trong tiết trời được ghi nhận 15 đến 16 độ C, hàng nghìn người dân du khách đổ về các sân khấu.
Đếm ngược năm mới sôi động, đầy màu sắc khiến cho không khí ấm áp hơn.
Năm nay Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa, nhưng không vì thế mà người dân bớt đi háo hức.
Với cái tình hình của dịch bệnh của mình, nói chung là đã qua rồi.
Bây giờ là cô rất là phấn khởi, cho nên mới ra Hà Nội để đón năm mới năm 20.
Bọn em thấy không khí năm nay thì rất là đông vui và nhộn nhịp, đông hơn tưởng tượng của bọn em rất nhiều.
Còn em thì sao? Em thấy.
Mọi người đi chơi rất là vui.
tại thành phố hồ chí minh
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ chiều qua, hàng chục nghìn người từ khắp nơi đã đổ về khu vực công viên Bến Bạch Đằng.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 và khu vực gần hầm sông Sài Gòn để có thể ngắm pháo hoa một cách gần nhất và trọn vẹn nhất.
Năm nay, chương trình Countdown tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ nên thu hút lượng lớn người dân đổ về.
Đúng 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023, bầu trời thành phố Hồ Chí Minh được tô điểm rực rỡ.
Bởi màn bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao ở đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh. Màn bắn pháo hoa ở thành phố Hồ Chí Minh kéo dài 15 phút trong.
Niềm hân hoan phấn khởi của người dân thành phố cầu cho một năm mới bình an, sức khỏe và hạnh phúc.
Mong chờ màn pháo bông đón chào mừng năm mới 2023. Em thấy rất là vui, lâu lắm rồi mới Sài Gòn mới đông vui như vậy. Trong không khí chào đón năm mới 2023, tất cả mọi người đều có mong ước và ước vọng với những điều tốt đẹp hơn trong năm mới cho bản thân, gia đình và đất nước.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan an ninh điều tra vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ môi giới hối lộ
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ông Trần Văn Tân về tội nhận hối lộ.
Bị can Trần Văn Tân sinh năm 1979, nghề nghiệp Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Văn Tân. Vào rạng sáng ngày 31 tháng 12 năm 2022 tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Công an huyện Vân Hồ.
Chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ Công an đã phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 9 bánh heroin.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Ngọc Thủy và Phạm Ngọc Hữu.
Tăng vật thu giữ là 9 bánh heroin, một dao nhọn và một số vật chứng có liên quan.
Được biết là hai đối tượng là hai anh em ruột.
Đối tượng Phạm Ngọc Thủy có một tiền án về tội tàng trữ chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phạm Ngọc Hữu có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội đánh bạc.
Để thực hiện hành vi trên, hai đối tượng đã thuê xe taxi từ huyện Mộc Châu qua huyện Vân Hồ đi về Hà Nội để tiêu thụ.
Khi đang trên đường vận chuyển thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm qua, một đối tượng ngáo đá ở Quảng Ngãi đã dùng hung khí tấn công nhiều người dân bị thương.
Đã bị lực lượng công an xã khống chế bắt giữ.
Đối tượng Trịnh Phạm Quang Tân, 23 tuổi, sau khi sử dụng ma túy.
Đã có biểu hiện ngáo đá.
Tại đoạn đường từ thôn Điền Hòa sang Điền Chánh, đối tượng đã cầm vật nhọn đuổi đánh nhiều người và làm hai người bị thương.
Công an xã Nghĩa Điền đã cấp tốc khống chế bắt giữ được đối tượng Tân đưa về xử lý.
Công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Một đối tượng có hành vi nguy hiểm dùng dao đi cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng sự quen biết, Đức đã nhờ chị Nguyễn Thị Trang.
Là chủ cửa hàng cắt tóc ở xã Ia Nam, huyện Ea Leo, trở đến nhà bạn để lấy xe máy.
Khi đến đoạn đường vắng, Đức đã dùng dao khống chế, dùng băng keo để trói tay chân và bịt miệng chị Trang.
Rồi cướp đi nhiều tài sản gồm tiền mặt, trang sức vàng, điện thoại di động và chiếc xe máy.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Đức từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị truy nã.
Theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh quần áo.
Tại số nhà 83 trên đường Nguyễn Văn Cừ do Dương Văn Cao và vợ là Hoàng Thị Mỹ Hằng làm chủ.
Cùng một số đối tượng đang có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông.
Lực lượng công an thu giữ 10 bộ máy tính, 11 điện thoại di động, nhiều gói bưu phẩm đựng sim điện thoại.
Hơn 1 thẻ sim điện thoại và sim data cùng nhiều vật dụng là thẻ bùa, giấy chứng nhận công đức.
Vật phẩm phong thủy. Các đối tượng khai đã mua data là danh sách thông tin khách hàng.
Và phôi sim không còn giá trị sử dụng, sau đó giả danh là nhân viên nhà mạng.
Gọi điện thoại tư vấn, lừa bán các sim không còn sử dụng hoặc là giả cô đồng.
Trào bán các vật phẩm phong thủy giá trị thấp được cúng bùa chú cho những người nhẹ dạ cả tin.
Với giá trị cao nhằm chiếm đoạt tài sản. Từ năm 2019 đến nay, với thủ đoạn như trên.
Các đối tượng đã lừa đảo gần 60.000 bị hại ở 40 tỉnh thành trên cả nước.
Và chiếm đoạt số tiền gần 14 tỷ đồng.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam các đối tượng.
Là Nguyễn Anh Kiệt, Nguyễn Hoàng Phương, Nguyễn Thị Mỹ Ngân và Nguyễn Thị Phương Yến.
Trần Thanh Toản.
Hồ Quốc Tấn Hiệp và Đỗ Minh Tân để điều tra về các hành vi tàng trữ.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó Kiệt và Phương bị bắt quả tang đang cất giữ hai gói chứa 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại căn nhà ở khu phố 2A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục kiểm tra một căn phòng ở tầng 2 của ngôi nhà này, lực lượng công an phát hiện.
Tám đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy cùng với một gói ma túy và một số vật dụng có liên quan.
Cơ quan công an xác định căn nhà trên được Kiệt và Phương thuê lại.
Sau đó thiết kế thành điểm sử dụng ma túy.
Được biết địa điểm trên các đối tượng Hiệp, Tân, Toàn bỏ tiền ra mua ma túy.
Sau đó cùng với các đối tượng còn lại đến thuê nhà của Kiệt và Phương để cùng nhau sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, cứ theo quy luật hàng năm thì thời gian cận Tết Nguyên đán.
Một số loại tội phạm thường có diễn biến phức tạp khó lường.
Và để đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lực lượng hình sự thành phố Vinh.
An tỉnh Nghệ An đã và đang tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng ngừa đấu tranh mạnh với tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Từ việc ra soát, đưa vào danh sách theo dõi những đối tượng có tiền án tiền sự.
Lực lượng hình sự công an thành phố Vinh đã kịp thời bắt giữ không ít đối tượng ngựa quen đường cũ.
Điển hình, ngày 22 tháng 12 năm 2022, Công an thành phố đã bắt giữ Lê Văn Thi.
Khi đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản như TV, bình nóng lạnh.
Trị giá gần 200 triệu đồng thì đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Dự báo gần Tết, tội phạm trộm cắp tài sản sẽ hoạt động mạnh hơn.
Chính vì vậy, lực lượng hình sự công an thành phố Vinh đã chủ động các phương án.
Trong đó, việc nâng cao ý thức người dân trong bảo vệ tài sản là biện pháp phòng ngừa quan trọng.
Vừa rồi thì phường Văn Bầu cũng đã triển khai đến các khối dân cư.
Để mà phối hợp cùng các công an để.
Tổ chức là kiểm tra, kiểm soát và quản lý trên địa bàn.
Để bảo đảm trật tự an ninh của khối xóm rồi của khu dân cư trên địa bàn. Và.
Về phía khối xóm thì cũng rất là nhiệt tình và rất là ủng hộ cái tinh thần là đấu tranh phòng chống tội phạm trong dịp Tết.
Cùng với tội phạm truyền thống, lực lượng hình sự cũng tăng cường đấu tranh mạnh trên không gian mạng.
Nhất là truy quét các đường dây đánh bạc.

Hai mươi hai, lực lượng hình sự đã triệt phá đường dây do Nguyễn Đình Quân tổ chức đánh bạc.
với số tiền giao dịch hơn 2 tỷ đồng.
Riêng trong thời gian diễn ra World Cup 2022, đường dây do Nguyễn Đình Quân thiết lập có hàng chục đại lý.
Tổ chức cho hàng trăm con bạc tham gia đặt cược.
Số điểm đặt cược là 1 triệu điểm, tăng số đánh bạc khoảng hơn 300 tỷ đồng.
Sau hơn một tháng ra quân.
Tấn công chấn áp tội phạm, lực lượng hình sự công an thành phố Vinh đã điều tra làm rõ 6 vụ, 5 đối tượng.
Dù còn nhiều khó khăn, vất vả, thường xuyên di chuyển các địa bàn, trực chiến 100% quân số.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng hình sự đều nêu cao quyết tâm vì nhân dân phục vụ.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự thì cũng đã quyết tâm không kể cái giờ giấc ngày đêm, và đồng thời là chúng tôi cũng đã tổ chức trực ban trực chiến 100% quân số để đảm bảo cho cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, để đảm bảo cho một cái Tết cho người dân được vui xuân đón Tết trong cái sự yên bình nhất. Cùng với những nỗ lực của ngành chức năng, lực lượng công an khuyến cáo người dân.
Cần tăng cường tinh thần cảnh giác với các loại tội phạm và tự giác thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Chung tay cùng với lực lượng công an tham gia phòng chống tội phạm.
Như ở bản tin trước chúng tôi đã thông tin vào ngày hôm qua, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã nhận được tin báo có một bé trai 10 tuổi bị ngã rơi vào lỗ trụ đóng bê tông.
Với chiều sâu khoảng 30 mét ở công trình đang thi công và cho đến thời điểm hiện tại thì.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp vẫn đang cố gắng giải cứu.
Thế nhưng vẫn chưa thể tiếp cận được với nạn nhân.